Thưa quý vị, chỉ sau 1 giờ đồng hồ nhận được tin báo, Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bắt giữ được Trần Văn Đức, hung thủ của vụ án giết người xảy ra tại địa bàn thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Vào trưa ngày 23 tháng 7, người dân phát hiện một thi thể nữ giới ở cánh đồng cầu thuộc khu dân cư Phượng Hoàng Hạ.
Thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện. Nguyên nhân tử vong được xác định là do đa chấn thương, mất máu cấp.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Thanh Miện.
Đã tiến hành xác minh điều tra, bắt giữ hung thủ gây án là Trần Văn Đức, trú tại thị trấn Thanh Miện, huyện Thanh Miện.
Kết quả điều tra ban đầu, Đức và nạn nhân làm cùng công ty, Đức là nhân viên giao hàng, do còn nợ tiền hàng phải nộp về công ty.
Nên sáng ngày 23 tháng 7, Đức tạo nhiều lý do khác nhau để điều nạn nhân ra khu vực cánh đồng thuộc khu Phượng Hoàng Hạ.
Với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Tại đây đối tượng đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, ngực trái và tay khiến nạn nhân tử vong, đồng thời lấy đi một số tài sản của nạn nhân.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, 7 đối tượng trú tại Đồng Nai và Cà Mau đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ công an.
Ngũ Ngọc Sinh, 29 tuổi, chú huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, là đối tượng môi giới dẫn dắt nữ tiếp viên phục vụ quán karaoke hoạt động tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán.
Đầu năm 2023, Sinh có thuê Nông Quốc Tài 22 tuổi để chở nữ tiếp viên đi tiếp khách tại các quán karaoke trên địa bàn.
Cuối tháng 6 năm 2023, Tài bị Sinh đuổi việc vì có mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Sau đó nhiều lần Sinh gọi điện thoại yêu cầu Tài trả 60 triệu đồng đã nợ trước đó, nhưng Tài không nghe máy.
Đêm ngày 23 tháng 6, Sinh thuê xe ô tô và rủ thêm 6 đối tượng mang theo 3 dao tự chế, rồi nhờ Kiều Phương, chưa rõ lây lịch, gọi điện dụ Tài đến.
Khi Tài đến thì các đối tượng đã khống chế chiếm đoạt một xe máy, một điện thoại di động với tổng trị giá 51 triệu đồng của Tài, rồi đưa Tài lên xe ô tô về xã Phú Vinh, huyện Định Quán.
Tại đây các đối tượng đã trói tay, đánh đập, ép Tài phải viết giấy vay nợ rồi mới thả Tài về huyện Xuân Lộc.
Rồi lúc 3 giờ sáng thì Bi có hẹn Kiều Phương ra và chúng tôi xuống ngay địa điểm hẹn và bắt giữ Tờ Bi, dùng tay chân đánh Tờ Bi và kêu Tờ Bi viết giấy nợ.
Nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Xuân Lộc đã phối hợp với Công an huyện Định Quán tiến hành bắt giữ 4 đối tượng gồm Trần Sung, Lê Thanh Hiếu, Trần Văn Hiếu và Võ Hoàng Lâm Minh.
Biết không thể thoát tội.
Các đối tượng Ngũ Ngọc Sinh, Nguyễn Phương Thanh, Nguyễn Bảo Kha đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Qua vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân phải thực hiện đúng theo hợp đồng thỏa thuận dân sự.
Khi xảy ra tranh chấp hợp đồng thỏa thuận vay tài sản thì đề nghị người dân liên hệ đến các cơ quan có thẩm quyền để tiến hành khởi kiện và được xử lý theo quy định của pháp luật.
Nghiêm cấm mọi hành vi sử dụng vũ lực, đe dọa, bắt giữ người trái pháp luật và các hành vi vi phạm khác thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản là các xe ô tô hạng sang.
Công an tp Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Phan Công Khanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Muhammad Dafa về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Phan Công Khanh cùng đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm còn tiếp nhận đơn của một người dân chú tỉnh An Giang.
Tố cáo Muhammad Dafa, 27 tuổi, chú tỉnh An Giang, cùng đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Pha đã mang xe ô tô nhãn hiệu BMW của nạn nhân nhờ Pha giao bán, đi cầm lấy 1 tỷ đồng để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra hiện đã thu giữ được chiếc xe trên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra còn tiếp nhận đơn của một người dân ở tỉnh Kiên Giang.
Tố cáo Phan Công Khanh cùng đồng bọn đã chiếm đoạt chiếc xe hiệu Brabus.
Thông qua việc Khanh mượn xe để trưng bày tại showroom trong ngày khai trương mùng 8 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng đồng bọn đã bán chiếc xe trên cho một người dân để chiếm đoạt 24,5 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng và truy bắt những người có liên quan.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa khởi tố 16 bị can và lệnh tạm giam đối với 8 bị can là lãnh đạo.
Nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Khang Thịnh, chú quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đây được xác định là đường dây lừa đảo khắp cả nước với số tiền lên đến 100 tỷ đồng.
Bằng hình thức bán thuốc trị nám cho đối tượng là phụ nữ một cách tinh vi, chuyên nghiệp.
Công an đã thu giữ 105 điện thoại, 42 máy tính, phong tỏa 16 tài khoản ngân hàng.
Đồng thời triệu tập 35 đối tượng liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Tổ kiểm tra chuyên đề 193 Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy vượt đèn đỏ.
Và có dấu hiệu vận chuyển bình khí cười N2O không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, khi đang tổ chức tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Lê Văn Hiến.
Phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, tổ công tác 193 đã phát hiện thanh niên chú phường Hòa Quý.
Quận Ngũ Hành Sơn vượt đèn đỏ và chở theo một túi du lịch màu đen nên đã dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện bên trong túi có hai bình khí cười loại 10 kg và nhiều bịch bong bóng chưa thổi.
Qua khai thác nhanh, đối tượng này thừa nhận đã không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Và đang trên đường đi giao khí cười cho khách.
Đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số khí cười nói trên.
Toàn bộ số khí cười đều được mua trên mạng xã hội, nhận về để bán tranh lệch lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, hơn 2 giờ sáng ngày 23 tháng 7 tại gia đình ông Trần Văn Việt.
Ở xã Tề Lỗ, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra cháy.
Ngọn lửa bùng phát giữa đêm làm cho người dân vô cùng hoảng loạn.
May mắn là công an xã Tề Lỗ và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã có mặt kịp thời cứu được một phụ nữ và hai cháu nhỏ mắc kẹt trong đám cháy.
Sau một ngày, hiện trường vụ cháy cơ bản đã được bà con lối xóm hỗ trợ gia đình ông Việt dọn dẹp.
Song ba mẹ con chị Lê Thị Hà, những người được cứu thoát từ trong đám cháy vẫn chưa hết bàng hoàng.
Mấy mẹ con cũng chạy lên, trèo lên cái chỗ thoát hiểm ở trên nóc nhà, lúc đấy khói quá.
Lại xuống, lại vào nhà vệ sinh đóng kín cửa. Lúc đấy là em nghĩ là mẹ con em chắc cũng chết.
May là có anh lên. Em rất biết ơn anh.
Vụ cháy xảy ra vào lúc hơn 2 giờ sáng từ khu nhà bếp nấu thức ăn cho gia súc.
vụ cháy xảy ra vào lúc hơn hai giờ sáng từ khu nhà bếp nấu thức ăn cho gia sư
Khoảng 5 phút sau khi nhận được tin báo về vụ cháy, lực lượng công an xã Tề Lỗ và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực số 3, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã có mặt triển khai công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau khi mà xác định được là có vẫn còn người mắc kẹt và tôi vào bắt đầu sau tôi tìm kiếm ở khu vực tầng 1 trước.
Sau khi lên sau là qua cái phòng thứ nhất đến cái phòng thứ hai. Đấy, và khi trong nhà vệ sinh mà sau mở cửa ra thì có ba mẹ con đang nằm, đang ở bên trong cái nhà vệ sinh đó.
Tại vì cái phòng đấy do đặc thù là nằm ở trong cùng và sâu vào trong nhất. Đấy, và lúc đó không có cửa nào tiếp cận cả.
Thì ngay sau đó mà sau là tôi cũng đã đến và đã trấn an tinh thần của các nạn nhân trước.
Tôi bế cháu thứ nhất xuống, bắt đầu sau là an toàn để giao cho người nhà.
Sau đó thì tôi tiếp tục tôi lại quay lên. Đấy, và bắt đầu sau đó tôi lại cứu cháu thứ hai và đưa mẹ của.
Các cháu xuống.
Ba mẹ con chị Lê Thị Hà được cứu thoát.
Đến 2 giờ 50 phút ngày 23 tháng 7, đám cháy cũng đã được dập tắt hoàn toàn.
Gia đình ông Việt và người dân thôn Giã Bàng thực sự thấy may mắn vì vụ cháy đã được khống chế kịp thời và không gây thiệt hại về con người.
Phòng cháy nhà tôi có xảy ra vụ cháy là vào đêm khuya 2 giờ sáng, tầm người ta đang ngủ say.
Cũng may là có lực lượng cứu hỏa phòng cháy chữa cháy.
Và ba công an trật tự của xã.
Xã huyện đến ứng cứu kịp thời, cứu được ba mẹ mẹ con trên tầng xuống.
Thì tôi không biết nói gì hơn, chỉ biết là cảm ơn lực lượng phòng cháy chữa cháy của tỉnh Vĩnh Phúc với lại công an xã phường xã Tiền Lỗ.
Thiếu tá Phan Anh Văn cho biết, trường hợp ba mẹ con chị Lê Thị Hà được cứu thoát kịp thời là rất may mắn.
Bởi lẽ khi lực lượng chức năng đến hiện trường.
Trinh sát đám cháy, người nhà lúc này vẫn đinh ninh không còn ai trong ngôi nhà hai tầng.
Chỉ khi lực lượng công an điểm danh cụ thể từng người của gia đình.
Thì việc ba mẹ con chị Hà vẫn đang mắc kẹt trong đám cháy mới được xác định.
Hơn nữa, chị Hà lại đưa hai cháu nhỏ chạy vào phòng vệ sinh đóng kín cửa sẽ rất dễ dẫn đến bị ngạt khói khí độc.
Qua đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ một lần nữa khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn trọng phòng ngừa hỏa hoạn.
Đặc biệt, mỗi người phải chủ động tìm hiểu các kỹ năng xử lý tình huống khi xảy ra sự cố cháy nổ. Là người chủ gia đình phải có ý thức về trong công tác phòng cháy cháy. Đối với mỗi hộ gia đình phải trang bị ít nhất tối thiểu là một bình chữa cháy xách tay. Đấy, và cái thứ hai nữa là đặc biệt là đối với các cái nhà mà giăng ống là phải nhất thiết phải đặc biệt là phải có cái lối thoát nạn thứ hai, có thể là qua ban công hoặc là qua mái. Đấy, và cái vấn đề thứ ba là chú ý về tất cả các vấn đề mà điện đóm về các cái.
Phải sắp xếp nó phải gọn gàng và tránh xa các cái nguồn lửa và cái nguồn nhiệt để mà tránh đề phòng khi mà có sự cố mà nó xảy ra thì sẽ không gây cháy lan được.
Cố ý gây thương tích cho người khác, Nguyễn Ngọc Tân trú tại huyện Cẩm Mỹ của tỉnh Đồng Nai và 7 đối tượng khác.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ của tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Do mâu thuẫn từ việc vay mượn tiền, Tân đã rủ thêm 7 đối tượng cùng chú tại huyện Cẩm Mỹ.
Mang theo dao kiếm đến nhà anh Nguyễn Văn Chiến chú cùng xã để đánh dằn mặt và đòi trả nợ.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát.
Đỗ Ngọc Tâm đã dùng dao chém trúng cánh tay phải của Nguyễn Văn Sang đang ngồi nhậu cùng với Chiến, gây thương tích năm mươi hai.
Sau khi gây án thì các đối tượng trong nhóm của Tân đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tăng vật thu giữ là 4 con dao các loại, một kiếm nhật, một cây kéo, một điện thoại di động, hai xe mô tô và vỏ các chai bia thủy tinh.
Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng Trịnh Minh Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Huy là đối tượng hai lần thực hiện hành vi cướp giật dây chuyền vàng trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Khoảng 5 giờ ngày 16 tháng 7, Huy điều khiển xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Đồng Xoài.
Khi đến đường Nguyễn Huệ thuộc phường Tân Xuân phát hiện một người đang đi bộ trên đường ngược chiều với đối tượng.
Đối tượng đã áp sát và nhanh tay giật.
Dây chuyền đeo ở cổ nạn nhân rồi bỏ chạy.
Sau đó Huy bán sợi dây chuyền với giá 8,3 triệu đồng.
Trước đó khoảng 5 giờ ngày chín tháng 7, với thủ đoạn tương tự, Huy điều khiển xe đến khu vực chợ Đồng Xoài.
Phường Tân Bình và cướp sợi dây chuyền vàng của một nạn nhân khác.
Sau đó bán sợi dây chuyền được 7,3 triệu đồng.
Sau thời gian truy xét đến ngày 23 tháng 7, Công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài.
Phát hiện đối tượng Huy đang điều khiển xe máy ở khu vực thành phố Đồng Xoài để tiếp tục săn mồi.
Lực lượng công an liền áp sát khống chế bắt giữ đối tượng này.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mới đây, công an huyện Mai Sơn đã bắt giữ Nguyễn Thanh Sơn trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Vận chuyển trái phép hơn 6 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào ngày 23 tháng 7, khi đang vận chuyển ma túy qua khu vực xã Triềng Hung.
Huyện Mai Sơn, Nguyễn Thanh Sơn bị công an huyện Mai Sơn bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lò Thị Thu, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một điện thoại di động cùng một số tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định thì không phải là địa bàn nóng phức tạp về tội phạm ma túy.
Tuy nhiên thì hoạt động tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện vẫn diễn ra.
Và đối tượng sử dụng ma túy ngày càng trẻ hóa.
Trước tình hình trên thì công an huyện Vụ Bản đã tập trung lực lượng bắt giữ, xử lý các nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện để ngăn chặn, phòng ngừa và giáo dục chung.
Tối ngày 12 tháng 6 năm 2023, bất ngờ kiểm tra khách sạn Mai Mai thuộc xóm Thượng, xã Liên Minh, huyện Vụ Bản.
Cơ quan công an bắt quả tang 6 thanh niên thường trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định và tỉnh Thanh Hóa.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, kiểm tra khách sạn Anvila ở thị trấn Gôi, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 5 thanh niên.
Cùng chú tại huyện Ý Yên đang có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 8,5 gram ma túy, một bình chứa khí cười, 100 quả bóng bằng cao su chưa qua sử dụng.
Chúng tôi đã triển khai đến toàn bộ các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy, nhất là đội hình sự kinh tế ma túy là lực lượng nòng cốt.
Công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện để thực hiện tốt các biện pháp nghiệp vụ.
Để quản lý tốt các tình hình tội phạm xảy ra trên địa bàn.
Nói chung cũng như là tội phạm ma túy ở địa bàn huyện Vụ Bản.
Phải làm tốt các công tác tham mưu tuyên truyền.
Đến người dân quản lý tốt các đối tượng nghiện cũng như là người sử dụng ma túy để có biện pháp phòng ngừa.
Giảm cung giảm cầu.
Nắm tình hình địa bàn, nhận diện và dự báo trước thực trạng tội phạm và tệ nạn ma túy.
Đang đi sâu vào các đối tượng trẻ, bến đỗ cho những bữa tiệc ma túy của giới trẻ.
Thường là nhà nghỉ, khách sạn.
Do vậy, lực lượng công an huyện và công an các xã, thị trấn thường xuyên trao đổi thông tin.
Phối hợp tuần tra, bảo đảm tốt an ninh trật tự địa bàn.
Công an xã cũng thường xuyên báo cáo tham mưu đề xuất với lãnh đạo công an huyện.
Để tăng cường phối hợp với các đội nghiệp vụ trên công an huyện.
Đặc biệt là đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy.
Công an xã thường xuyên trao đổi thông tin trong công tác quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng với đội nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát với các đội nghiệp vụ.
Đặc biệt là về cái thời gian ban đêm.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của công an huyện Vụ Bản chưa một ngày ngưng nghỉ.
Tính riêng tháng 6 năm 2023, tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an huyện Vụ Bản đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 10 vụ vi phạm về ma túy.
Trong đó đã khởi tố 5 vụ, 9 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với công an huyện Vụ Bản, thành công của từng vụ án không chỉ có bắt đúng người.
Xác định đúng tội mà còn phải cảm hóa, giáo dục đối tượng để đối tượng nhận thức được vi phạm.
Mà rút kinh nghiệm, sống theo quy định của pháp luật.
Xây dựng nhiệm vụ trọng tâm với các giải pháp công tác phù hợp, hiệu quả.
Nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Công an huyện Vụ Bản xác định tất cả nhiệm vụ đều vì bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ án giết người.
Gây dối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 16 tháng 11 năm 2022.
Tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Có nội dung như sau.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11 năm 2022, tại km 84 + 700 quốc lộ 5.
Thuộc thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Đình Thắng, chú thành phố Hải Phòng, điều khiển xe mô tô Yamaha Exciter màu xanh.
Rượt đuổi đánh nhau trên đường.
Thắng dùng chân đạp vào xe máy của anh Hoàng Đình Khánh làm anh Khánh ngã ra đường.
Và bị xe container chạy phía sau chèn qua người khiến anh Khánh tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng tạm giữ một xe mô tô.
Do Thắng điều khiển, nhãn hiệu Yamaha Exciter màu xanh, biển kiểm soát 15G1 30754.
Giấy chứng nhận đăng ký mang tên Nguyễn Xuân Tuấn, trú tại Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Tiến hành ghi lời khai của anh Nguyễn Xuân Tuấn, xác định năm 2014, anh Tuấn mua chiếc xe trên.
Và sử dụng đến năm 2015 thì bán xe cho một người phụ nữ không quen biết ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Thông báo truy tìm chủ sở hữu hợp pháp của chiếc xe mô tô có đặc điểm nêu trên.
Ai biết thông tin xin gửi về phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 4 đường Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
hoặc điều tra viên bùi văn dương số điện thoại chín trăm bốn mươi sáu tám trăm chín mươi tám sáu trăm tám mươi ba